Ngân hàng Nhà nước đã họp báo thông tin về kết quả hoạt động ngân hàng quý 3 năm 2019.
Theo Ngân hàng Nhà nước, hoạt động của toàn hệ thống ngân hàng đều đã đạt được các mục tiêu đặt ra.
Theo đó, 9 tháng qua, Ngân hàng Nhà nước đã điều hành linh hoạt, đồng bộ các công cụ chính sách tiền tệ.
Để ổn định thị trường tiền tệ, ngoại tệ và kiểm soát lạm phát.
Dư nợ tín dụng đối với nền kinh tế tăng 8,64% so với cuối năm 2018.
Thanh khoản của hệ thống tổ chức tín dụng được đảm bảo thông suốt, mặt bằng lãi suất được duy trì ổn định.
Về nợ xấu, tính đến cuối tháng 6 năm 2019, toàn hệ thống tổ chức tín dụng đã xử lý được 224,7 nghìn tỷ đồng nợ xấu.
Tỷ lệ nợ xấu nội bảng đến cuối tháng 6 năm 2019 là.
Trong thời gian tới, Ngân hàng Nhà nước sẽ tiếp tục điều hành chính sách tiền tệ thận trọng.
Phối hợp hài hòa với chính sách tài khóa và các chính sách kinh tế vĩ mô khác nhằm kiểm soát lạm phát.
Duy trì ổn định vĩ mô, hỗ trợ tăng trưởng, ổn định thị trường tiền tệ và ngoại hối.
Điều hành tín dụng phù hợp với chỉ tiêu định hướng, đi đôi với nâng cao chất lượng tín dụng.
Tiếp tục tạo điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp và người dân tiếp cận tín dụng.
Kiểm soát chặt chẽ tín dụng vào các lĩnh vực tiềm ẩn rủi ro.